Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, ông Trần Thanh Nhã, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã báo cáo tình hình sụt lún đê bao Hữu Bùi 2, huyện Chương Mỹ.
Đê Hữu Bùi và hệ thống bờ bao Hữu Bùi trên địa bàn huyện Chương Mỹ có nhiệm vụ bảo vệ cho nhân dân của 9 xã thuộc địa bàn huyện Chương Mỹ.
Khu vực đê này được xác định là vùng ngập lụt khi phân lũ sông Hồng vào sông Đáy để bảo vệ nội thành Hà Nội.
Vì vậy, hệ thống công trình chống lũ chỉ bảo đảm mức chống lũ thấp, khi có lũ lớn thì cho tràn.
Tại cuộc họp báo, trước câu hỏi của phóng viên về việc đê Hữu Bùi là vỡ hay sạt lở, ông Nhã cho biết khi nước tràn qua đê dẫn đến xói mòn rồi vỡ đê.
Trước những băn khoăn về việc nhiều người dân ở khu vực đê Hữu Bùi không nhận được thông báo khi mực nước lên báo động 1 và 2, ông Trần Thanh Nhã cho biết các thông báo đã được phát đi.
Tuy nhiên, có thể trong tình hình mưa lụt, một số hộ dân không nhận được thông báo.